Sở Y tế Hà Nội cho biết 16 mẫu nước mới nhất tại nhà máy bể chứa trạm điều tiết của nhà máy nước sông Đà.
Và các hộ gia đình tại 4 quận huyện cho kết quả đạt quy chuẩn về styren theo quy chuẩn kỹ thuật quốc gia của Việt Nam.
Theo đó, 4 trên 4 mẫu nước của nhà máy nước sông Đà được lấy tại các vị trí bể nước thành phẩm tại nhà máy, bể chứa trung gian.
Tại huyện Thạch Thất, trạm điều tiết lưu lượng Tây Mỗ, họng kiểm soát 1.200 Bixi đều đạt quy chuẩn về styren.
Theo quy chuẩn Việt Nam. Về kết quả kiểm tra chất lượng nước tại hộ gia đình, toàn bộ 12 trên 12 mẫu nước.
Tại hộ gia đình sử dụng nước trong mạng cấp nước của công ty nước sạch sông Đà thuộc 4 quận huyện.
Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Quốc Oai và Thạch Thất cũng đều đạt quy chuẩn về styrene theo quy chuẩn Việt Nam.
Sở Y tế Hà Nội sẽ tiếp tục chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiếp tục lấy mẫu nước tại các vùng dân cư bị ảnh hưởng để tiến hành xét nghiệm nước hàng ngày.